Bắt đầu từ tháng 10 tới, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất sẽ ngưng phát thanh thông tin chuyến bay tại nhà ga nội địa.
Sau khi đã dừng phát thanh tại nhà ga quốc tế T2 vào hồi tháng 7 vừa qua.
Để hỗ trợ hành khách trong việc theo dõi cập nhật thông tin chuyến bay để tránh lỡ chuyến trong thời gian đầu thực hiện.
Vietnam Airlines đã xây dựng kế hoạch triển khai các phương thức thông báo mới tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Cụ thể, Vietnam Airlines sẽ bố trí biển bảng thông báo về việc nhà ga ngừng phát thanh tại các vị trí thuận tiện.
Như quầy thủ tục, khu vực an ninh soi chiếu, phòng chờ và cửa ra máy bay để hành khách chủ động.
Lưu tâm cập nhật thông tin chuyến bay trên màn hình thông báo lịch bay FIDS tại nhà ga.
Ngoài ra, tại các cửa ra máy bay, căn cứ vào số lượng khách của chuyến bay.
Vietnam Airlines sẽ bố trí nhân sự cầm bảng số hiệu chuyến bay, giờ bay, điểm đến để mời khách lên máy bay.
Nếu sát giờ đóng cửa ra máy bay mà hành khách chưa có mặt.
Vietnam Airlines sẽ tổ chức nhân viên cầm bảng để thông báo tìm khách tại các khu vực an ninh soi chiếu.
Nhà hàng, khu vực xung quanh cửa ra máy bay.
Trong trường hợp chuyến bay khởi hành sớm hoặc muộn hơn kế hoạch từ 15 phút trở lên.
Ngoài thông báo trên hệ thống màn hình FIDS.
Vietnam Airlines sẽ thông báo cho hành khách bằng các phương thức khác tùy trường hợp cụ thể.